trung tướng vũ độ anh dũng cục trưởng cục cảnh sát giao thông đã phát động phong trào thi đua giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm với những nội dung và tiêu chí cụ thể

Vì an ninh Tổ quốc giai đoạn 2015-2020. Trong phần tiếp theo của bản tin, Công an Hà Nội hoàn tất hồ sơ đề nghị truy tố 29 người trong vụ gây rối trật tự tại xã Đồng Tâm. Vụ nổ xảy ra tại một nhà thờ ở thủ đô Kabul của Afghanistan khiến ít nhất 4 người thiệt mạng, 7 người bị thương.
Bản tin tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Ngày hôm nay, Công an thành phố Hà Nội cho biết đơn vị đã chuyển tới Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội.
Toàn bộ hồ sơ và kết luận điều tra vụ án giết người và chống người thi hành công vụ xảy ra tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
vào ngày hôm nay công an thành phố hà nội cho biết đơn vị đã chuyển tới viện kiểm sát nhân dân thành phố hà nội
vào ngày hôm nay công an thành phố hà nội cho biết đơn vị đã chuyển tới viện kiểm sát nhân dân thành phố hà nội
Lê Thị Loan và Nguyễn Văn Trung. Bốn bị can bị đề nghị truy tố về tội danh chống người thi hành công vụ gồm Lê Đình Hiển, Bùi Viết Tiến, Nguyễn Thị Dung và Trần Thị Phượng.
Tất cả 29 bị can đều trú ở xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, Hà Nội.
Trước đó, cả 29 bị can đã tham gia bàn bạc, lên kế hoạch và thực hiện hành vi chống đối, tiêu diệt lực lượng thi hành nhiệm vụ.
Kết luận điều tra xác định các bị can nhiều lần đổ xăng xuống hố và châm lửa đốt là nguyên nhân trực tiếp làm ba chiến sĩ công an hy sinh.
Đây là hành vi man dợ, có tính chất côn đồ, nhằm mục đích giết chết nhiều người, cần phải được xử lý nghiêm để đảm bảo tính nghiêm minh của pháp luật.
Riêng đối tượng Lê Đình Kình có vai trò chủ mưu cầm đầu, xuyên tạc nguồn gốc đất khu vực Đồng Xanh, kích động lôi kéo người dân tham gia khiếu kiện, cấu thành tội giết người.
Tuy nhiên, do Lê Đình Kình đã tử vong nên cơ quan điều tra không đề cập xử lý.
Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ làm rõ vụ cháy phòng trọ trên địa bàn khiến 3 người tử vong nghi do phóng hỏa, đồng thời truy tìm người đàn ông có liên quan.
Khoảng 1 giờ 40 phút rạng sáng cùng ngày, người dân sống trong dãy nhà trọ cuối đường 21E, phường Bình Trị Đông B, quận Bình Tân, phát hiện khói lửa bốc lên từ một căn phòng nên hô hoáng, huy động thiết bị chữa cháy tại chỗ để dập lửa, đồng thời thông báo lực lượng chức năng.
Do cửa căn phòng xảy ra hỏa hoạn bị khóa trong nên cảnh sát phải phá khóa tiếp cận dập lửa, đưa những người bên trong ra ngoài.
Tuy nhiên, ba nạn nhân gồm người phụ nữ 35 tuổi và hai cháu trai 12 và 13 tuổi đã bị ngạt khói và tử vong.
Công an đã lấy lời khai những người liên quan và thu giữ đoạn video ghi lại thời điểm vào lúc 1 giờ 30 phút sáng.
Có một người đàn ông ôm thùng xốp đến đặt trước cửa phòng trọ của các nạn nhân, sau đó châm lửa đốt rồi bỏ chạy.
Hiện công an đang truy lùng nghi can gây ra vụ phóng hỏa giết người nêu trên. Thực hiện chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng.
Tham nhũng về việc điều tra, đấu tranh giai đoạn 2, chuyên án triệt phá đường dây tổ chức đánh bạc nghìn tỷ trên mạng Internet có tên gọi Rigvip Tip Club do Phan Sào Nam và Nguyễn Văn Dương cầm đầu. Sau khi củng cố thu thập đầy đủ chứng cứ, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Phú Thọ vừa triển khai đồng loạt nhiều tổ công tác tiến hành xác minh truy bắt các đối tượng đại lý cấp 2 có doanh thu lớn của đường dây đánh bạc này. Từ 9 giờ ngày 9 tháng 6, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Phú Thọ đồng loạt thi hành lệnh bắt khám xét đối với 6 đối tượng đại lý cấp 2 của hệ thống game bài Rigvip Tip Club tại Hà Nội, Hưng Yên, Ninh Bình.
Bao gồm Đoàn Trọng Cường, Hoàng Văn Chiến, Trần Thị Thùy Dung và Nguyễn Xuân Khang trú tại Hà Nội, Nguyễn Minh Tuấn tại Hưng Yên và Lâm Tuấn Nghĩa trú tại Ninh Bình.
Đây là những đối tượng đại lý cấp 2 có doanh thu lớn trong tổng số 5.877 đại lý cấp 2 của hệ thống game bài Rigvip Tipclub do cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Thọ triệt phá từ năm 2000.
Tổng lượng giao dịch của 6 đối tượng vừa bị bắt giữ là hơn 851 tỷ rick, tương đương hơn 700 tỷ đồng.
Trong giai đoạn 1, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Thọ đã đấu tranh triệt phá, khởi tố 105 bị can trong đường dây tổ chức đánh bạc, đánh bạc qua game bài Rigvip Tip Club, gồm 25 đại lý cấp.
5.877 đại lý cấp 2 và gần 43 triệu tài khoản tham gia đánh bạc. Số tiền doanh thu tổ chức đánh bạc trực tuyến toàn hệ thống lên đến gần 10.000 tỷ đồng.
Cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Phú Thọ đang tiếp tục điều tra xác minh, xử lý nghiêm các đối tượng, đồng thời kêu gọi các đối tượng tham gia làm đại lý cấp 2 của hệ thống game bài Rigvip Tip Club nhanh chóng trình diện, khai báo với cơ quan điều tra để được hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật. Lợi dụng việc thủ

các lực lượng chia làm nhiều mũi tiếp cận xung quanh xưởng chữa cháy và chống cháy lan sang nhà xưởng khác
sau ba giờ đồng hồ đám cháy được dập tắt hoàn toàn thiệt hại vụ cháy đang được thống kể
Sau 3 giờ đồng hồ, đám cháy được dập tắt hoàn toàn, thiệt hại vụ cháy đang được thống kê.